Mở đầu là diễn biến phiên xét xử phúc thẩm vụ án chuyến bay giải cứu.
Ngày hôm nay khi trình bày quan điểm tại phiên tòa.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao tại Hà Nội đã đề nghị mức án đối với các bị cáo.
Trong đó Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, án sơ thẩm chung thân, đề nghị y án sơ thẩm.
Vũ Anh Tuấn, cựu cán bộ công an, án sơ thẩm trung thân, đề nghị y án sơ thẩm.
Nguyễn Thị Hương Lan, cựu Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, án sơ thẩm trung thân, đề nghị 20 năm tù.
Tô Anh Dũng, cựu Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, án sơ thẩm 16 năm tù, đề nghị giảm từ 3 đến 4 năm tù.
Đỗ Hoàng Tùng, cựu Phó Cục trưởng Cục lãnh sự Bộ Ngoại giao, án sơ thẩm 12 năm tù, đề nghị giảm từ 2 đến 3 năm tù.
Hoàng Văn Hưng, cựu cán bộ công an, án sơ thẩm trung thân, đề nghị 20 năm tù.
Trần Minh Tuấn, giám đốc công ty cổ phần xây dựng Thái Hòa, án sơ thẩm 18 năm tù, đề nghị bác kháng cáo y án sơ thẩm.
Một số bị cáo khác cũng được đại diện Viện Kiểm sát đề nghị giảm án.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định bổ sung quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Bổ sung quyết định khởi tố bị can đối với Lưu Bình Nhưỡng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Đây là diễn biến mới trong quá trình mở rộng điều tra vụ án cưỡng đoạt tài sản xảy ra tại huyện Thái Thụy, tỉnh Thái Bình do cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh thụ lý.
Kết quả điều tra cho thấy, ngoài hành vi cưỡng đoạt tài sản, trong thời gian giữ chức vụ đại biểu Quốc hội, Phó trưởng Ban dân nguyện.
Lưu Bình Nhưỡng đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn, gây ảnh hưởng đối với người khác để trục lợi.
Bước đầu cơ quan điều tra đã xác định được số tiền trục lợi này lên đến hàng trăm nghìn đô la Mỹ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đang đẩy nhanh tiến độ điều tra, thu thập tài liệu chứng cứ phục vụ việc giải quyết vụ án.
Đồng thời mở rộng điều tra vụ án, đảm bảo xử lý toàn diện triệt để đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình đã ra quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Lưu Bình Nhưỡng, sinh năm 1963, quê quán tại xã Hùng Dũng, huyện Hưng Hà, tỉnh Thái Bình.
Trú tại quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội để điều tra về tội cưỡng đoạt tài sản.
Viên ma túy tổng hợp là vật chứng vừa được công an huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên phối hợp với đồn biên phòng Si Pha Phìn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên thu giữ khi bắt quả tang đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Vào khoảng 8 rưỡi tối ngày 24 tháng 12, tại khu vực xã Phìn Hồ, huyện Nậm Pồ, lực lượng phối hợp bắt giữ đối tượng Lý A Phừ.
Thu giữ hai bánh hình vuông màu vàng, bên trong có các gói màu xanh chứa 12.000 viên ma túy tổng hợp.
Số ma túy này đối tượng mua từ Lào về Việt Nam tiêu thụ, khi tới địa phận trên thì bị các lực lượng chức năng bắt giữ.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng vừa chủ trì phối hợp với Công an huyện.
Quỳ Châu, công an huyện Quế Phong phá thành công chuyên án, bắt giữ 4 đối tượng, thu số lượng ma túy lớn.
Khoảng 2 giờ ngày 24 tháng 12 tại tuyến quốc lộ 48D đoạn qua bản Tạ, xã Quang Phong, huyện Quế Phong.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy chủ trì phối hợp với Công an huyện Quỳ Châu.
Công an huyện Quế Phong phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Trương Đình Luân và Võ Văn Dư.
Vận chuyển trái phép chất ma túy, thu giữ ba bánh heroin, 215 viên ma túy tổng hợp, 10 gam ma túy đá và một số tăng vật khác.
Đồng thời, tại thị trấn Tân Lạc, huyện Quỳ Châu, lực lượng phối hợp tiến hành bắt khám xét khẩn cấp đối tượng cầm đầu.
Đặng Quang Tuất, thu giữ 20 gam heroin, 4 điện thoại di động, một ô tô và một số tăng vật có liên quan.
Cùng thời điểm trên, tại thị trấn Trùng Khánh, huyện Trùng Khánh, tỉnh Cao Bằng, lực lượng công an tiếp tục bắt giữ đối tượng La Thị Hoa.
Là mắt xích tiêu thụ trong đường dây phạm tội về ma túy này.
Thưa quý vị, huyện Mường La là địa bàn nằm ở phía bắc của tỉnh Sơn La, giáp danh tỉnh Yên Bái và Lai Châu.
Đây là địa bàn trọng điểm phức tạp về tội phạm ma túy.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tuần đợt ra quân cao điểm đảm bảo an ninh trật tự Tết Nguyên đán.
Công an huyện Mường La đã liên tiếp phá thành công nhiều chuyên án, vụ án, bắt giữ các đối tượng phạm tội về ma túy.
Đây là Lý A Vạng.
Chú huyện Vân Hồ, đối tượng trong chuyên án đã bị công an huyện Mường La bắt giữ về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy vào ngày 15 tháng 12.
Tăng vật thu giữ gồm một bánh heroin, một xe máy và một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, Vạng khai nhận vận chuyển thuê từ biên giới rồi sẽ được trả công là 6 triệu đồng.